Là điện thoại thông minh. Điều đáng lo ngại là vì mục đích duy trì sự nổi tiếng và những toan tính cá nhân, nhiều ngôi sao mạng xã hội đang không ngần ngại ra sức cổ súy người hâm mộ, họ hướng tới vào lối sống phù phiếm và đề cao giá trị vật chất. Tại Diễn đàn Doanh nghiệp Công nghệ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cho rằng sáng chế công nghệ là con đường dẫn đến quốc gia hùng cường.
Và đây cũng chính là nội dung bài viết trên báo Lao động số ra hôm nay.
Việt Nam không chỉ tiếp thu để làm chủ công nghệ và tích lũy năng lực mà cần phải phát minh, sáng chế công nghệ.
Đó là con đường duy nhất và tất yếu dẫn đến một quốc gia hùng cường.
Dùng công nghệ của nhân loại để giải quyết vấn đề Việt Nam, bài toán Việt Nam và từ cái nôi Việt Nam.
Các doanh nghiệp công nghệ này sẽ.
Đi ra toàn cầu, giải quyết các bài toán toàn cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng cho biết, chính phủ và các cơ quan quản lý nhà nước sẽ sớm ban hành trong năm 2020.
Chiến lược chuyển đổi số quốc gia nhằm hướng tới một nền kinh tế và xã hội số để tạo thị trường cho các doanh nghiệp công nghệ.
Hàng loạt cửa hàng của Nhật Cường Mobile bị khám xét là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Bộ Công an phối hợp cùng Công an Hà Nội.
Đã tiến hành khám xét đồng loạt nhiều cửa hàng của hệ thống Nhật Cường Mobile.
Việc khám xét diễn ra suốt cả ngày 9 tháng 5.
Theo ghi nhận, đến chiều tối qua, Bộ Công an vẫn đang hoàn tất quá trình khám xét và thu giữ nhiều thiết bị.
Tài liệu tại hệ thống cửa hàng Nhật Cường Mobile, một trong những doanh nghiệp kinh doanh thiết bị điện tử viễn thông lớn.
Liên quan đến xét xử đường dây sản xuất ma túy tại Việt Nam, trên báo Thanh Niên số ra hôm nay có bài.
Đề nghị tuyên 6 án tử hình, 3 án chung thân.
Sáng ngày 9 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nêu quan điểm luận tội và đề nghị mức án.
Đối với 10 bị cáo trong đường dây sản xuất, mua bán, tàng trữ hơn 200 kg ma túy các loại do Văn Kính Dương.
Tuổi, quê Hà Nội, cầm đầu.
Viện Kiểm sát đề nghị 6 mức án tử hình, 3 mức án chung thân và 1 mức án 20 năm tù.
Đây là vụ án sản xuất mua bán trái phép ma túy lớn nhất cả nước vào năm 2000.
Bị cáo nhận thức được hành vi sản xuất, mua bán ma túy.
Bị pháp luật nghiêm cấm, nhưng vì tư lợi cá nhân, các bị cáo coi thường pháp luật.
Thực hiện hành vi phạm tội tới cùng và phạm tội liên tục, thường xuyên.
Nói không với thực phẩm bẩn là khẩu hiệu đang được chính phủ cùng các bộ ngành liên quan thực hiện quyết liệt.
Kính mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết.
Quyết trị bệnh mạn tính bơm tạp chất vào tôm trên báo Hà Nội Mới.
Thời gian qua, chính phủ và các bộ ngành đã triển khai nhiều biện pháp quyết liệt.
Nhằm chấm dứt hành vi bơm tạp chất vào tôm.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, việc bơm tạp chất vẫn như căn bệnh mãn tính.
Diễn ra lén lút với những cách thức tinh vi, gây thiệt hại cả về kinh tế và sức khỏe người tiêu dùng.
Trước tình hình đó, mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Đã tiếp tục chỉ đạo tăng cường thanh tra, kiểm tra, kiên quyết xử lý vi phạm.
Còn trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp phản ánh các khu tái định cư thiếu hạ tầng giữa lòng thành phố Vinh.
Dân khổ vì thiếu điện, khát nước.
Quá trình thi công xây dựng các khu tái định cư trên địa bàn thành phố Vinh, Nghệ An thiếu đồng bộ, nhiều bất cập.
Trong khi các cơ quan quản lý, doanh nghiệp đùn đẩy trách nhiệm cho nhau.
Khiến người dân rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Những thông tin trên đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.